Ngày hôm qua, mùng 2 tháng 7, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức tặng bằng khen cho một tập thể và 12 cá nhân có thành tích đột xuất trong công tác cứu chữa cháy rừng ngày 28 tháng 6 vừa qua tại địa bàn thị xã Hương Trà và Hương Thủy.
Trước đó vào ngày 28 tháng 6, trên địa bàn thị xã Hương Trà và thị xã Hương Thủy đã xảy ra hai vụ cháy rừng lớn nhất từ trước đến nay, khiến khoảng 90 ha rừng keo, rừng thông bị thiệt hại.
Sau khi vụ cháy rừng xảy ra, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã điều động trên 600 cán bộ chiến sĩ, bộ đội thường trực, dân quân tự vệ, dự bị, động viên phối hợp với các lực lượng và bà con nhân dân trên địa bàn tham gia chữa cháy rừng.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, đám cháy ở khu rừng thuộc địa bàn phường Hương Hồ và phường Phú Bài được dập tắt.
Để ghi nhận những thành tích trong công tác phòng chống chữa cháy rừng, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tặng bằng khen cho cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 6, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và 12 cá nhân thuộc các cơ quan, ban ngành đoàn thể và bà con nhân dân trên địa bàn thị xã Hương Trà và thị xã Hương Thủy.